Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố bắt tạm giam Khưu Hoài Tâm, sinh năm 1975 và Trương Tài Lộc, sinh năm 1993, cùng trú tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích. Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có tranh chấp đất đai.
Gia đình bà Phan Kim Lập, trú tại phường 7 thành phố Bạc Liêu, nên vào giữa tháng 12 năm ngoái, Khưu Hoài Tâm cùng Trương Tài Lộc và một số người khác xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với nhóm người của gia đình bà Lập.
Hậu quả khiến ba người trong gia đình bà Lập bị thương tích nặng.
Ngày hôm qua, đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội qua nguồn tin đã phát hiện một kho xưởng tại xã Phú Cường, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Có chứa rất nhiều sản phẩm nước giải khát hết hạn sử dụng đang trong quá trình làm mới lại để chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Chỉ với một lọ nước dung môi, một miếng giấy giáp.
Trong một buổi sáng, cơ sở này đã tẩy sạch gần 1.000 chai nước giải khát đã hết hạn sử dụng từ tháng 3 năm 2019. Sau đó, giãn hạn sử dụng đến tận tháng 8 năm 2020.
Không chỉ nước giải khát, các sản phẩm như nước hồng sâm, nước tăng lực, sữa chua dành cho trẻ em, tất cả đều hết hạn sử dụng từ 1 đến 2 năm.
Cũng được tập kết về đây.
Các đối tượng chuẩn bị gia hạn sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở này thừa nhận toàn bộ lô hàng với gần 70.000 chai nước ngọt giải khát hết hạn từ năm hai nghìn.

Mười tám là của mình.

cứ lau sạch là được

Cứ lau sạch là được. Thì nó hôm qua nó uống.
Thử một hai chai nó bảo là uống được thì bảo đấy cái chú này làm nào làm lấy được đâu thì đấy thì không. Trước hết là mong các anh là cho em xin, có cái gì sai thì cho em xin.
Những lô hàng nước giải khát hết hạn sử dụng khi tuồn ra thị trường để tiêu thụ là điều vô cùng nguy hại.
Vì người dân mua về dùng, đặc biệt là trẻ em, thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe.
Hết hạn sử dụng chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mà tôi nghĩ trong nhiều trường hợp có thể còn đến tính mạng của con người thì mới có những cái quy định trong luật thực phẩm.
Hay là luật về chất lượng hàng hóa đối với những hạn sử dụng mà nhất là thực phẩm.
Thế thì trong cái câu chuyện này thì tôi thấy.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý là có, đặc biệt là đối với chính quyền địa phương.
Nếu như cứ để xảy ra những cái việc tôi thấy như thế này là tương đối ngang nhiên, tương đối công khai.
Lực lượng chức năng đánh giá hình thức thay đổi hạn sử dụng cho những sản phẩm đã hết hạn từ lâu.
Được các đối tượng làm giả rất tinh vi.
Bằng cách này, chủ cơ sở sẽ mang về lợi nhuận lớn hơn rất nhiều so với sản phẩm lấy trực tiếp từ nhà máy.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Nam Định và An Giang cũng vừa bắt quả tang các đối tượng đánh bạc.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Đối tượng nam nữ đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nguyễn Thị Mẫu.
Sinh năm 1977, ở xóm 2 xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghĩa Hưng phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc, hơn 92 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Mẫu khai nhận đã tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau.
Tại nhà đối tượng, xung quanh lắp đặt rất nhiều camera giám sát để kịp thời phát hiện khi có lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hưng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ đưa các đối tượng xử lý trước pháp luật.
Khoảng 14 h ngày 27 tháng 2, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang phục kích bắt quả tang 15 đối tượng.
Đang lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực tổ 8 ấp Hòa Thượng, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 28 triệu đồng tiền mặt.
Đây là tụ điểm đánh bạc thu hút rất đông các con bạc tại địa phương và một số địa bàn lân cận tham gia.
Gây mất an ninh trật tự và bức xúc cho người dân.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến kho lạnh chứa hoa hồng của gia đình anh Phan Văn Phượng, 44 tuổi bị cháy rụi và lan sang hai nhà bên cạnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Lâm Đồng đã điều 5 xe chữa cháy.
Vượt gần 20 cây số đến hiện trường, khống chế không để ngọn lửa cháy lan ra những nhà xung quanh.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa phát ra từ phía sau vườn của gia đình anh Phan Văn Phượng.
Do thời tiết giữa trưa nắng nóng, gió lớn nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát lan nhanh vào nhà và ảnh hưởng thêm hai nhà liền kề bên cạnh.
Hậu quả thiêu dụi toàn bộ tài sản trong xưởng đóng gói hoa hồng, trong đó kho lạnh bị cháy trị giá 150 triệu đồng.
Cùng hàng nghìn bông hồng cất trữ chuẩn bị bán vào dịp mùng 8 tháng 3.
Lửa cũng thiêu dụi hai xe mô tô SH cùng nhiều máy móc thiết bị như máy nổ, mô tô bơm nước.
Đám cháy còn lan sang nhà ở của gia đình anh Phượng và hai nhà hàng xóm, làm nhiều máy móc tài sản của các hộ này bị thiêu rụi.
Lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Còn vào khoảng 16 giờ 30 phút chiều nay, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô, xe tải và xe máy đã xảy ra trên tuyến đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Đà Nẵng.
Ba người may mắn thoát chết.
Thời điểm trên, một xe ô tô lưu thông trên tuyến đường Võ Nguyên Giáp theo hướng từ Đà Nẵng vào Hội An, đến đoạn giao nhau.
Với Hoàng Kế Viêm, chiếc xe này đâm đối đầu với xe tải lưu thông theo hướng ngược lại.
Trong lúc hoảng loạn, tài xế ô tô tiếp tục lùi lại đột ngột và va chạm với xe máy cùng chiều.
Hậu quả, ba người ngồi trên xe ô tô bị thương nặng, đầu xe ô tô, xe máy hư hỏng hoàn toàn.
Tai nạn khiến giao thông trên tuyến đường biển ùn tắc kéo dài trong gần một giờ đồng hồ.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã có mặt để phân luồng.
Đồng thời lập biên bản hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Một trong những sự kiện quan trọng trong chuỗi các hoạt động của năm ASEAN 2020 diễn ra tại Việt Nam.
Đó là lễ xuất quân và diễn tập phương án bảo vệ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ.
Thứ 36 sẽ diễn ra tại quảng trường mùng 2 tháng 9 thành phố Đà Nẵng vào cuối tháng 3.
Và chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp triển khai nhiệm vụ trong toàn lực lượng.
Công an thành phố sẽ đảm nhận 3 nhiệm vụ gồm cắt cử quân số tham gia lễ xuất quân.
Biểu dương lực lượng và phương tiện phục vụ đảm bảo an ninh trật tự cho hội nghị.
Đồng thời cắt cử đội quân tinh nhuệ tham gia diễn tập phương án bảo vệ cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Tại hội nghị, công an các đơn vị địa phương được giao nhiệm vụ cụ thể.
Từ đó triển khai cho cán bộ chiến sĩ tại đơn vị cùng tham gia tập luyện.
Hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng khác, đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, phương tiện, khí tài, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu các lực lượng khẩn trương triển khai nhiệm vụ công tác để kịp tiến độ.
Góp phần làm nên thành công tại buổi lễ quan trọng này.
Trước đó vào năm 2017, Công an thành phố Đà Nẵng từng đảm nhận và triển khai đảm bảo an ninh trật tự.
Cho lễ xuất quân và diễn tập phương án bảo vệ hội nghị cấp cao APEC.
Vì vậy, sự kiện lần này được kỳ vọng sẽ tiếp tục tạo được dấu ấn lớn.
Phát huy truyền thống hơn 16 năm hình thành và phát triển với tinh thần xây dựng đơn vị là nhà.
Đồng chí đồng đội là anh em, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ khánh thành công trình mái nhà đồng đội tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tại buổi lễ, gia đình đồng chí Phạm Văn Tôn công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Đã được trao tặng mái nhà đồng đội.
Việc làm này có ý nghĩa thiết thực hướng tới những cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm góp phần động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, cống hiến.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động nói chung và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô nói riêng.
Ngày càng lớn mạnh.
Đây cũng là hoạt động thể hiện tinh thần tương thân tương ái vì đồng đội thân yêu.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và 46 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động. Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin Nhật ký an ninh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.